Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay, người dân được nghỉ 5 ngày.
Cùng với việc giá vé máy bay nội địa tăng cao là cơ hội cho kinh doanh đường bộ, đường sắt lấy lại thị phần vận tải hành khách vào dịp này.
Chính vì vậy, lượng khách đi lại ô tô và tàu hỏa được dự báo tăng đột biến.
Lúc này các đơn vị kinh doanh đang gấp rút bố trí thêm xe khách, tăng thêm toa tàu để phục vụ hành khách tốt nhất.
Xe khách được công ty cổ phần Bến xe Hà Nội yêu cầu các nhà xe tăng cường dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 ở tất cả các bến xe.
Trong đó Giáp Bát tăng cường 224 xe, bến xe Gia Lâm có 82 xe và bến xe Mỹ Đình là 409 xe.
Lượng khách và lượng xe tập trung tăng vào thời gian cao điểm từ chiều ngày 26 và 27 tháng 4.
Trước dự báo lượng khách tăng đột biến, Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội yêu cầu các bến xe và doanh nghiệp vận tải tăng cường đúng thời điểm.
và đúng các tuyến có lượng khách tăng.
hiện các bến xe cũng đã thực hiện kiểm tra chặt chẽ điều kiện an toàn